Trước tình hình giá thịt lợn tăng cao nhất trong lịch sử, hôm nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã gửi văn bản chỉ đạo về việc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đảm bảo nguồn cung thịt lợn cho nhu cầu tiêu dùng.
Bộ đề nghị Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo triển khai các giải pháp tối ưu nhất để tái đàn và tăng đàn lợn, đảm bảo nguồn cung thịt lợn.
Đáng chú ý, khi thực hiện tái đàn, tăng đàn, phải thông tin tuyên truyền chăn nuôi lợn an toàn sinh học theo hướng dẫn của Bộ.
Ngoài việc thúc đẩy tái đàn, tăng đàn lợn trong nước, hiện nay việc nhập khẩu thịt lợn đông lạnh, nhập khẩu con giống để tạo đàn cũng được đẩy mạnh.
Đặc biệt, mới đây Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn còn quyết định cho nhập lợn sống nguyên con về giết thịt để ổn định nguồn cung và giá cả mặt hàng này.